Xác định công tác giáo dục chính trị tư tưởng là nhiệm vụ hàng đầu trong công tác xây dựng Đảng.
Những năm qua, Đảng bộ huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La luôn chú trọng lãnh đạo, chỉ đạo công tác bồi dưỡng.
Đào tạo nhằm nâng cao bản lĩnh chính trị, chất lượng đội ngũ cán bộ đảng viên.
Góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ, mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Quán triệt sâu sắc các quan điểm đường lối của Đảng về công tác giáo dục lý luận chính trị tư tưởng.
Trong những năm qua, công tác tuyên truyền giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ đảng viên.
Được huyện ủy Vân Hồ và các cấp ủy Đảng quan tâm, có nhiều đổi mới về phương pháp, hình thức.
Chú trọng sinh hoạt chính trị tư tưởng, cập nhật kiến thức mới, góp phần nâng cao nhận thức.
Tạo sự thống nhất trong mỗi cán bộ đảng viên, sự đồng thuận của nhân dân.
Góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị của huyện.
Có thể nói là huyện Vân Hồ là huyện mới thành lập, thế nên là đội ngũ cán bộ cũng rất là trẻ.
Và cái trình độ năng lực cũng như là cái chuyên môn thì cũng chưa đồng đều và cũng chưa thực sự là đáp ứng được cái nhu cầu.
Thế nên là một trong những cái nhiệm vụ mà Đảng bộ đặc biệt quan tâm đó là công tác đào tạo cán bộ, bồi dưỡng cán bộ.
Bên cạnh cái việc quan tâm đào tạo cho đội ngũ cán bộ có một cái trình độ chuyên môn để đáp ứng yêu cầu.
Huyện cũng rất là quan tâm trong cái việc đào tạo bồi dưỡng lý luận chính trị cho cán bộ đảng viên.
Hàng năm thì huyện cũng đã quan tâm để mở rất là nhiều lớp.
Trong đó có các lớp sơ cấp, các lớp trung cấp phục vụ cho cái việc đào tạo nguồn cán bộ cho huyện.
Tỉnh ủy đánh giá rất cao sự cố gắng nỗ lực của Ban Thường vụ, Ban Chấp hành rồi Đảng bộ nhân dân huyện Vân Hồ.
Tập trung lãnh đạo khá toàn diện các cái nhiệm vụ kinh tế, chính trị, xây dựng Đảng các lĩnh vực khác.
Thực hiện khá tốt công tác xây dựng Đảng, trong đó có việc xây dựng các đảng bộ, chi bộ vững mạnh.
Tất cả các bản, các nơi thì đều có chi bộ, đều có đảng viên.
Tôi cho rằng là đó là sự cố gắng lớn của Đảng bộ Vân Hồ.
Trong 5 năm qua thì huyện cũng đã quan tâm cử đi đào tạo chuyên môn được trên 100 đồng chí.
Trong đó thì đã có khoảng 40 đồng chí là cử đi học lớp thạc sĩ, cử đi học cao cấp được trên 40 đồng chí.
Cử đi học các lớp trung cấp là được trên 300 đồng chí.
Và đối với các đồng chí mà được quan tâm đào tạo lớp sơ cấp ấy, khoảng chừng được 650 đồng chí trong 5 năm qua.
Trong thời gian tới thì huyện cũng sẽ tiếp tục quan tâm để đào tạo bồi dưỡng các đồng chí cán bộ đảng viên.
Đặc biệt là các đồng chí trong quy hoạch cũng như là các đồng chí cán bộ dự nguồn để đảm bảo về trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Cũng như là trình độ năng lực để đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ trong thời kỳ mới.
Có thể khẳng định với những kết quả tích cực từ việc làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng của Đảng bộ huyện Vân Hồ.
Đã góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội Đảng các cấp đã đề ra.
Xây dựng quê hương Vân Hồ ngày càng giàu đẹp văn minh.